Người dân toàn thế giới chưa hết bàng hoàng về thảm kịch xe tải đâm vào chợ Giáng sinh đông đúc.
Ở trung tâm thủ đô Berlin vào rạng sáng nay khiến ít nhất 12 người thiệt mạng.
Theo những nguồn tin từ cảnh sát Đức, đây có thể là một vụ khủng bố có chủ ý.
Trong một thông báo trên mạng xã hội Twitter, các điều tra viên Đức khẳng định có bằng chứng cho thấy.
Chiếc xe tải đã cố ý lao vào đám đông tại khu chợ Giáng sinh.
Nhiều khả năng đây là một vụ tấn công khủng bố.
Hiện cơ quan điều tra đã bắt giữ một nam giới được cho là người điều khiển chiếc xe tải nói trên.
Người này là người tị nạn đến từ Afghanistan, 23 tuổi, di cư đến Đức hồi tháng 2 vừa qua.
Từng có tiền án tiền sự, song không dính líu đến các tổ chức khủng bố.
Đến nay, các lực lượng an ninh Đức vẫn tiếp tục phong tỏa hiện trường để tiến hành điều tra.
Trước đó, vào lúc 2 giờ sáng nay theo giờ Hà Nội, một chiếc xe tải lớn bất ngờ lao vào đám đông.
Tại khu chợ Giáng sinh ở quảng trường Breitscheidplatz, phía tây Berlin.
Khiến ít nhất 12 người thiệt mạng.
Và khoảng 50 người khác bị thương.
Nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới đã gửi thông điệp thể hiện tình đoàn kết với người dân Đức.
Và cùng lên án hành động khủng bố đẫm máu này.